và Nguyễn Quỳnh Anh theo quy định của pháp luật. Trước đó, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự và đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết và hai đồng phạm khác là Trịnh Thị Mai Huế và Trịnh Thị Thúy Nga về tội thao túng thị trường chứng khoán, tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan. Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke XO tại địa chỉ số 74-75 đường Nguyễn Minh Đường, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang. Công an thành phố Mỹ Tho phát hiện 29 người dương tính với chất ma túy. Vào lúc 1 giờ ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Mỹ Tho tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke XO.
Phát hiện hàng chục thanh thiếu niên trong 7 phòng đang hát karaoke có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành xét nghiệm ma túy.
Kết quả có 29 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy như bình si sa, đĩa xứ và một số xe mô tô.
Công an thành phố Mỹ Tho tiến hành lập biên bản vụ việc, thu giữ các tăng vật có liên quan.
Đồng thời đưa 29 trường hợp về cơ quan điều tra để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Vi phạm quy định về bồi thường tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Các bị can gồm Trần Thị Thanh Lịch, Nguyễn Minh Ngọc, nguyên cán bộ hợp đồng Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Yên Bái.
Đinh Quang Vinh, công chức địa chính Ủy ban nhân dân xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án đã xác định Đinh Quang Vinh, Nguyễn Minh Ngọc đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Câu kết với Trần Thị Thanh Lịch lập khống hồ sơ tài liệu liên quan đến tài sản trên đất bị thu hồi.
Nhằm chiếm đoạt tiền bồi thường của nhà nước hơn 500 triệu đồng.
Thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp thi công công trình xây dựng.
Tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên với số tiền 40 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Minh Chất sinh năm 1977, trú tại xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Vừa bị công an tỉnh Điện Biên tiến hành khởi tố bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình và dư luận quần chúng nhân dân phản ánh.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Tuần Giáo và thành phố Điện Biên Phủ xuất hiện một đối tượng tự giới thiệu.
Là thư ký của đồng chí giám đốc công an tỉnh Điện Biên đã đến gặp gỡ nhiều doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh cá thể dịch vụ trên địa bàn, đòi nộp một khoản tiền từ vài chục triệu đồng.
Đến vài trăm triệu đồng để được tạo điều kiện trong quá trình kinh doanh sản xuất.
Kết quả bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi.
Có dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Chất khai nhận đã thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp.
Thi công công trình xây dựng tại huyện Tuần Giáo với số tiền 40 triệu đồng.
Công an tỉnh Điện Biên đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ các thông tin khác liên quan đến đối tượng này.
Cũng với hành vi cưỡng đoạt tài sản, một nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận xử lý.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Sơn, Trần Văn Ti và Trần Thị Thanh Thúy.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 2 năm 2022.
Thúy làm công việc nhặt đá cuội tại bãi đá của ông Nguyễn Xuân Thu để bán lại.
Nhưng đến một tuần sau, ông Thu không cho Thúy và một số người dân ở địa phương vào bãi nhặt đá nữa.
Thông qua quen biết, Thúy đã nhờ anh họ là Võ Trung Cương trao đổi với ông Thu.
Để Thúy và một số người khác được tiếp tục vào bãi đá.
Sau khi sắp xếp ổn thỏa, Cương đã giới thiệu thêm Nguyễn Hữu Tài, còn gọi là Năm Tề.
Nguyễn Ngọc Sơn và Trần Văn Ti lên làm cùng Thúy.
Trong quá trình làm việc, Tài đã yêu cầu Sơn, Ti và Thúy thu tiền bảo kê bãi đá của những người chở đá tại đây.
Khi những người chở đá không đồng ý đóng tiền thì Tài, Cương, Sơn và Ti sẽ trực tiếp đến gặp.
Hoặc gọi điện thoại đe dọa đánh đập, buộc các chủ xe chở đá phải nộp tiền.
Từ tháng 2 năm 2022 đến nay, nhóm đối tượng đã thu tiền bảo kê bãi của 7 người dân lái xe máy cày.
Và xe tải chở đá với tổng số tiền gần 7 triệu đồng.
Sau khi sử dụng ma túy, hai đối tượng rủ nhau đến quán karaoke lấy trộm xe máy.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt tạm giam Phạm Thanh Đông sinh năm 2001, trú tại xã Ngọc Thành, huyện Rồng Riềng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đông khai nhận vào ngày 24 tháng 1 năm 2022, Đông và một đối tượng khác tên Phong.
Sau khi sử dụng ma túy, rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Đông và Phong đi đến một quán karaoke ở khu phố 7, thị trấn Rồng Giềng.
Thì phát hiện nhiều xe máy trong bãi đỗ xe nên đã vào lấy trộm hai chiếc xe Exciter rồi tẩu thoát.
Trong lúc Đông đang tìm nơi tiêu thụ xe vừa trộm được thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngoài bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng bắt tạm giam về hành vi trộm cắp xe máy.
Đông còn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong một vụ án khác.
Từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cố ý làm hư hỏng tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Để có tiền tiêu xài, Tuấn lại tiếp tục phạm tội.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án nhân dân huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tuấn 8 năm tù.
Về tội cướp tài sản, đồng thời buộc Tuấn có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền trên 23 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ ngày 24 tháng 2 năm 2021, Tuấn điều khiển xe mô tô chở Nam vào quán nước của chị Thu.
Lúc này Tuấn thấy chị Thu và cháu Vi là cháu của chị Thu đeo dây chuyền nên rủ Nam cướp hai sợi dây chuyền.
Nam không đồng ý nên ra xe ngồi.
Tuấn đến quầy kêu tính tiền và dùng vũ lực cướp sợi dây chuyền 5 chỉ vàng 18K trên cổ chị Thu.
Rồi tiếp tục đến giật sợi dây chuyền 0,8 chỉ vàng 18K của cháu Vi.
Sau đó ra xe tẩu thoát.
Chạy được một đoạn thấy có người chặn bắt, Tuấn điều khiển xe va vào trụ đá bên đường té ngã rồi bỏ xe lại trốn thoát.
Còn Nam bị mời về công an xã làm việc.
Sáng hôm sau, Tuấn nhờ bạn đi bán hai sợi dây chuyền để lấy tiền tiêu xài.
Ngày 26 tháng 2, biết hành vi của mình đã bị phát hiện nên Tuấn đến công an huyện Thoại Sơn đầu thú.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày đầu tiên chúng ta bước vào kỳ nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương kéo dài 3 ngày.
Do lượng người và phương tiện tăng đột biến nên tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại một số tuyến đường trong nội đô thành phố Hà Nội, đặc biệt là tại các nút giao thông dẫn đến cửa ngõ thành phố.
Ghi nhận của phóng viên INTV trong buổi sáng ngày hôm nay.
Khu vực sảnh nhà chờ bến xe Mỹ Đình, thành phố Hà Nội.
Theo đại diện bến xe cho biết, lượng khách ngày hôm nay có tăng từ 20 đến 30% so với ngày thường.
Chủ yếu lượng khách là học sinh, sinh viên.
Đáng chú ý, lượng phương tiện đông khách tập trung vào một số địa phương đang mở cửa du lịch trở lại.
Bến xe cũng chủ động các phương án khi lượng khách tăng đột biến.
Lượng khách nhà xe mình hôm nay là ổn định, là tăng lên tầm khoảng 20.
Lượng khách bây giờ hầu như là những ngày nghỉ là người ta chủ yếu là để đi lên Sapa để du lịch.
Ở bến Giáp Bát thì có mấy cái tuyến như Thanh Hóa và Quảng Ninh và Đà Nẵng.
Những nơi mà những cái tuyến này thì có các cái trung tâm du lịch rất là lớn của cả nước.
Do đó thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các đơn vị hoạt động trên cái tuyến này để tăng cường.
Đảm bảo cái số chuyến lượt làm sao cho nó phù hợp và cũng đảm bảo thực hiện nghiêm túc các cái công tác phòng dịch cũng như là đảm bảo cái an toàn phương tiện.
Còn đây là hình ảnh giao thông tại tuyến đường Phạm Hùng, Khuất Duy Tiến, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, lượng người và phương tiện gia tăng đột biến đã khiến tuyến đường này xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Đặc biệt tại các tuyến đường như đường Giải Phóng, đường vành đai ba trên cao, có thời điểm ùn tắc kéo dài đến hàng km.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải bố trí phân luồng, điều tiết phương tiện từ xa, tập trung giải tỏa các khu vực ùn tắc.
Đồng thời, nếu phát hiện phương tiện vi phạm sẽ xử lý nghiêm, đặc biệt là các phương tiện xe khách, xe kinh doanh vận tải.
Nhận định là cái chiều của đường vành đại lộ Thăng Long là đi là hạn chế.
Vậy là để nhường đường ưu tiên cho cái đường từ Phạm Hùng đi Khuất Duy Tiến nhiều hơn và để phân bổ cái lượng đi hợp lý cho các chiều đi của phương tiện.
Tạo điều kiện cho bà con nghỉ lễ thuận lợi.
Kết hợp với các tổ tuần tra thì đội 6 phân luồng là tuần lưu để những cái xe mà đi chậm hoặc là xe khách có hiện tượng là đi chậm thì là anh em đã tuần tra, tuần lưu nhắc nhở và xử lý nghiêm.
Còn tại tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, qua dự báo tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Trong các ngày nghỉ lễ dịp mùng 10 tháng 3 âm lịch, đội tuần tra kiểm soát cao tốc số 3.
Xây dựng phương án huy động 100% cán bộ chiến sĩ và bố trí lực lượng phương tiện trên dọc tuyến.
Làm nhiệm vụ phân luồng, hướng dẫn giao thông, xử lý kịp thời các tình huống xảy ra, không để ùn tắc kéo dài, nhất là khu vực các trạm thu phí.
Do vậy, trong buổi sáng nay, lưu lượng phương tiện trên tuyến đông nhưng không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng, các phương tiện di chuyển thông suốt.
Cũng theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông khuyến cáo, để đảm bảo di chuyển an toàn, các phương tiện cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy tắc giao thông và sự hướng dẫn, điều khiển của lực lượng chức năng trên các tuyến giao thông.